Thái Nguyên là địa phương có nhiều doanh nghiệp với nhiều lao động trong nước và các chuyên gia nước.
Ngoài sinh sống làm việc để bảo đảm môi trường làm việc an toàn cho người lao động.
Ban quản lý các khu công nghiệp đã triển khai nhiều biện pháp nhằm kiểm soát và chủ động phòng chống.
Dịch COVID-19. Công ty này là doanh nghiệp 100% vốn của Hàn Quốc và có 9 lao động là người Hàn Quốc.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 luôn được công ty đặt lên hàng đầu và được giám sát chặt chẽ ngay từ.
Cổng vào để người lao động trong công ty yên tâm lao động sản xuất.
Và đối với người Hàn Quốc chúng tôi tổng là có 9 người thì toàn bộ người Hàn Quốc trong thời gian dịch bệnh là không được xuất về nước và cũng không được ra khỏi công ty. Đấy là những cái biện pháp phòng dịch để chúng tôi thể hiện và tuyên truyền thông báo cho người lao động biết được để họ an tâm làm việc tại công ty chúng tôi. Tỉnh Thái Nguyên có 6.
Công nghiệp với trên 101.000 người lao động, trong đó người lao động nước ngoài là 609 người đến từ Hàn Quốc, Trung Quốc, Hoa Kỳ, Thụy Sĩ, Đức. Do đó.
Công tác phòng chống dịch được đặc biệt chú trọng. Chúng tôi cũng đã phối hợp với các doanh nghiệp là giám sát chặt chẽ những người lao động nước ngoài trong các cái khu công nghiệp. Thì cơ bản đến nay thì các người lao động người nước ngoài thì chúng tôi đã kiểm soát chặt chẽ. Về cơ bản thì chưa phát hiện được cái dấu hiệu gì.
Đồng thời với đó thì cái người lao động là người Việt Nam thì chúng tôi cũng tích cực cái tuyên truyền, hạn chế những cái trường.
Hợp mà có cái tiếp xúc gần, tiếp xúc xa với các cái đối tượng đã được bị nhiễm virus.
Đồng hành cùng công nhân, người lao động, doanh nghiệp trong phòng chống dịch COVID-19 là hành.
Động có ý nghĩa quan trọng, góp phần đảm bảo sức khỏe an toàn cho người lao động.
Giúp các doanh nghiệp duy trì sản xuất kinh doanh, ổn định đời sống người lao động trên địa bàn tỉnh.